Nhằm đẩy mạnh công tác chăm lo cho công nhân lao động, đoàn công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với Ban Quản lý Khu chế xuất, Khu công nghiệp thành phố.
Đoàn công tác đã đến thăm thực tế khu lưu trú công nhân, trường mầm non, trạm y tế và khu sinh hoạt văn hóa của công nhân.
Tại khu chế xuất Tân Thuận, hiện có khoảng trên 63.000 công nhân lao động đang làm việc trong khu chế xuất Tân Thuận.
Trong đó có khoảng 41.000 lao động nhập cư, trường mầm non phục vụ người lao động trong khu chế xuất Tân Thuận.
Hiện đã bắt đầu tiếp nhận khoảng 510 trẻ có độ tuổi từ 6 tháng đến 5 tuổi. Hàng năm, phòng khám đa khoa Tân Thuận.
Cũng khám chữa bệnh cho khoảng 70.000 lượt người. Theo Ban Quản lý khu chế xuất, khu công nghiệp thành phố.
Thì nhu cầu chăm lo đời sống cho người lao động hiện đang là nhu cầu bức thiết. Mặc dù triển khai nhiều giải pháp.
Nhưng khu chế xuất Tân Thuận hiện nay mới chỉ đáp ứng được 70% về nhu cầu nhà ở cho người lao động.
Hoạt động của trường mầm non, phòng khám và các thiết chế văn hóa vẫn còn nhiều hạn chế.
Chưa đáp ứng đầy đủ nhu cầu chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho người lao động.
Trong thời gian tới thì chúng ta phải tiếp tục tìm nhiều giải pháp để có thể đáp ứng được cái nhu cầu thực tế. Đối với khu lưu trú công nhân thì tôi nghĩ rằng ngoài cái việc khu chế xuất xem xét nghiên cứu để phần nào điều chỉnh một phần diện tích để có thể có quỹ đất xây dựng, thì bên cạnh đó chúng ta cần quy hoạch thêm các cái khu dân cư liền kề trên địa bàn quận 7 để có thể đáp ứng cho cái nhu cầu phát triển đô thị quận 7.
Cũng như hình thành những cái khu dân cư mà trong đó chủ yếu là người lao động.
Công đoàn các cấp cũng rất là băn khoăn, bởi vì là cái việc nắm bắt tình hình công nhân, người lao động thì anh em cũng có thể nắm bắt được.
Nhưng mà cái kỹ năng thương lượng để trao đổi, để cùng với chủ doanh nghiệp trong việc giải quyết các.

Có thực và đúng với thực tiễn của công nhân người lao động thì chưa đáp ứng được. Do vậy thì các cuộc đình công trên địa bàn thành phố chưa có cuộc đình công nào do công đoàn lãnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng đề nghị khu chế xuất Tân Thuận đánh giá tổng kết quá trình 25 năm hoạt động.
Từ đó đưa ra các đề xuất, kiến nghị để hoạt động của khu chế xuất hiệu quả hơn.
Từ mô hình khu chế xuất Tân Thuận, Ban quản lý khu công nghiệp, khu chế xuất cũng cần nghiên cứu đưa ra mô hình chuẩn.
Phù hợp với sự phát triển của thành phố trong tình hình mới, đặc biệt quan tâm đến đời sống của người lao động.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các sở, ban, ngành tiếp tục quan tâm, chăm lo.
Giải quyết các nhu cầu cấp thiết về nhà ở, đời sống văn hóa tinh thần cho người lao động.
Chúng ta cần tập trung lo cho đời sống văn hóa tinh thần cho người lao động. Trong đó thứ nhất là tôi đề nghị vấn đề nhà ở, chỗ Sở Xây dựng, Sở Quy hoạch Kiến trúc và cùng với Liên đoàn Lao động nữa, rà soát lại trong này, phối hợp cả với quận 7 nữa để rà soát lại, xem xét để có thể điều chỉnh cục bộ quy hoạch trong khu chế xuất để dành quỹ đất xây dựng nhà ở xã hội cho công nhân lao động. Với ba hình thức: một là bán hẳn, hai là cho thuê trả góp và thứ ba là thuê trả tiền hàng tháng. Làm sao mà có 100 triệu thôi, người lao động có thể sở hữu được một cái căn hộ từ 35 đến 40 triệu.
Khu chế xuất Tân Thuận là khu chế xuất đầu tiên trong cả nước được xây dựng với tổng vốn điều lệ 30 triệu đô la Mỹ.
Từ năm 1991 đến nay, khu chế xuất Tân Thuận đã thu hút được 193 nhà đầu tư với tổng vốn gần 1.700 tỷ đô la Mỹ.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu trong 6 tháng đầu năm 2016 đạt 1,94 tỷ đô la Mỹ.